Lại một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng nay tại tầng 5 thuộc công ty Hồng Hà.
Địa chỉ 109 đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Phương Liệt đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân khẩn trương tới hiện trường tổ chức phương tiện dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ, đám cháy được cơ bản dập tắt, không để cháy lan xuống các tầng bên dưới.
Khu vực cháy là tòa nhà 5 tầng cho thuê để kinh doanh văn phòng và làm kho của nhiều đơn vị.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại gì về người, thiệt hại về tài sản đang được đánh giá.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra và xác minh nguyên nhân vụ cháy.